Chiều ngày 8 tháng 1, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng đến phía Đông Bắc Bộ.
Một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, tại Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đêm ngày mùng 8 và sáng ngày mùng 9 tháng 1, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh, sau liên tục được tăng cường, Bắc Bộ đêm ngày mùng 8 và sáng ngày mùng 9 tháng 1 có mưa nhiều nơi.
Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to, gió đông bắc trong đất liền cấp 3, 4, vùng ven biển cấp 4, 5.
Từ đêm ngày 8 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, ở Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm, rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến 10 đến 12 độ, các tỉnh vùng núi từ 6.
hà nội từ đêm tám đến ngày mười bốn tháng một trời rét đậm có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ mười mười hai độ
Mùng 8 đến ngày 14 tháng 1 trời rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 10 đến 12 độ.